Mới đây, tàu cá của ngư dân thuộc xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đánh bắt hải sản trên đường trở về, không may gặp nạn, bị sóng to đánh chìm, đã được lực lượng cứu hộ kịp thời ứng cứu trong đêm.
Vào lúc 19 h 30 phút ngày mười tháng 6, tàu cá của anh Lê Văn Dũng, chú tại huyện Diễn Châu, cùng ba thuyền viên đang trên đường trở về thì bất ngờ bị sóng to đánh chìm.
Nhận được tin báo, Ban Chỉ huy đồn biên phòng Diễn Thành đã chỉ đạo trạm kiểm soát biên phòng Lạch Vạn điều động 6 cán bộ chiến sĩ và huy động 4 tàu của ngư dân ra cứu nạn.
Đến 22 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã tiếp cận được vị trí tàu chìm và nhanh chóng cứu được 4 thuyền viên đang lênh đênh trên biển, riêng con tàu đã bị chìm hoàn toàn.
Các thuyền viên đã được đưa về trạm kiểm soát biên phòng Lạch Vạn kiểm tra sức khỏe và đưa các thuyền viên về với gia đình.